Nhằm chăm lo cho người lao động nhân dịp Tết Nguyên đán Kỷ Hợi.
Liên đoàn Lao động thành phố Đà Nẵng đã tặng hàng nghìn suất quà.
Và hỗ trợ đưa gần 2.000 công nhân về quê sum vầy cùng gia đình.
Đà Nẵng sẽ tổ chức 40 chuyến xe công đoàn đưa gần 2.000 công nhân lao động về quê ăn Tết.
Với các lộ trình phía Nam đến tỉnh Khánh Hòa, phía Bắc đến tỉnh Thanh Hóa và Tây Nguyên đến tỉnh Đắk Lắk.
Bên cạnh đó, trao 200 suất quà Tết cho đoàn viên, người lao động có hoàn cảnh khó khăn.
Mỗi suất quà trị giá gần 500.000 đồng và có phiếu mua hàng giá ưu đãi trị giá 200.000 đồng.
Ngoài ra, cùng với nguồn quỹ công đoàn và sự ủng hộ của các nhà hảo tâm.
Đà Nẵng đã trao tặng hàng nghìn suất quà Tết với tổng kinh phí hơn 100 tỷ đồng.
Nhiều doanh nghiệp đã công khai việc chi trả lương thưởng Tết.
Và bố trí xe ô tô đưa người lao động về quê ăn Tết.